Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin sáng trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe Đời Sống. Nhân kỷ niệm 67 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2 năm 1955, 27 tháng 2 năm 2022. Thay mặt những người làm chương trình, xin được gửi đến những người đang công tác trong ngành y lời chúc sức khỏe, hạnh phúc và gặt hái nhiều.
Thành công. Và thưa quý vị, vào sáng ngày 26 tháng 2, Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã tổ chức lễ đón nhận các hình thức khen thưởng cấp nhà nước.
Và họp mặt kỷ niệm ngày lễ quan trọng của ngành y.
Phát biểu tại buổi lễ, Ủy viên Bộ Chính trị Nguyễn Văn Nên.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định hôm nay là ngày đặc biệt.
Dành để tri ân, tôn vinh các thầy thuốc, đội ngũ y tế của thành phố và cả nước.
Cùng với đó, ông cũng nêu lên bốn phẩm chất nổi bật của người thầy thuốc trong đại dịch COVID-19.
Chứng kiến ngày tháng cam go tưởng chừng không thể vượt qua, Bí thư Nguyễn Văn Nên cho biết những phẩm chất.
Quý của thầy thuốc được nhìn thấy rất rõ, nổi bật qua 4 điểm.
Thứ nhất là tinh thần đoàn kết, trong sáng.
Nhất hô bá ứng, toàn hệ thống không phân biệt vị trí, thứ bậc, tuổi tác, vùng miền.
Đương chức hay nghỉ hưu đều có chung sứ mệnh thiêng liêng.
Vượt lên trên trách nhiệm đơn thuần vì sức khỏe và tính mạng đồng bào trong cơn nguy khó.
Họ đã vượt qua chính mình, vượt qua mọi khó khăn trắc trở để đến với nhau chi viện.
Hỗ trợ, cùng gánh vác, san sẻ trong lúc nước sôi lửa bỏng, làm lay động lòng người.
Thứ hai là tình yêu thương người bệnh sâu sắc khi đặt mục tiêu bảo vệ sức khỏe.
Và tính mạng người dân lên trên hết, trước hết.
Các thế hệ thầy thuốc âm thầm lặng lẽ trên từng vị trí.
Tùy theo điều kiện, mỗi người đều có cách đóng góp riêng.
Nhưng chung tấm lòng yêu thương bệnh nhân tha thiết.
Nhiều người gửi lại thân nhân xung quanh vào nơi tâm dịch.
Bất chấp nguy hiểm, nhiều người không về thọ tang cha mẹ, hoãn ngày cưới.
Thứ ba là góp phần xây dựng nền y học Việt Nam.
Bởi trong quá trình chống dịch, có lúc tình huống xuất hiện nhanh.
Vượt qua kế hoạch dự tính, vượt qua khung pháp lý hiện hành.
Tạo ra sự quá tải toàn diện.
Nhưng các thầy thuốc đã bình tĩnh, bản lĩnh, gan góc.
Không rời xa các nguyên tắc lãnh đạo, chỉ đạo về chuyên môn.
Bám sát phương châm dân tộc, khoa học và đại chúng.
Ngành y tế đã huy động sức mạnh toàn hệ thống.
Kết hợp Đông Tây y, dân quân y, công tư.
Nhất là huy động lực lượng trí thức, nhà khoa học và cộng đồng doanh nghiệp.
Cùng tham gia kiểm soát đại dịch.
Thứ tư là trong mọi hoàn cảnh, các thầy thuốc luôn tìm tòi.
Sáng tạo, linh hoạt ứng phó đại dịch.
Luôn quan tâm chăm sóc các bệnh nhân khác.
Nhằm hạn chế tối đa ảnh hưởng của dịch bệnh.
Nhiều mô hình phương pháp mới trong điều trị, phác đồ được thay đổi.
Nhằm thích ứng với tình huống dịch bệnh tăng cao.
Họ làm việc tận tụy hết lòng, làm nhiều việc chưa được học ở nhà trường.
Chưa từng làm trong thực tế, nhưng đã hành động theo mệnh lệnh trái tim.
Lý trí và tình cảm, ông nên cho biết.
Đại dịch vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Đó cũng là thách thức không nhỏ của ngành y.
Song song với những nỗ lực từ phía các y bác sĩ.
Thì cũng rất cần ý thức và trách nhiệm chống dịch của cả cộng đồng.
Xin được gửi lời cảm ơn đến những y bác sĩ.
Đã luôn dũng cảm đương đầu với những khó khăn, thử thách.
Khi ứng phó với đại dịch COVID-19.
Dù gian nan vất vả nhưng vẫn luôn hết mình chống dịch cứu người.
Xin được tiếp tục với những tin tức COVID-19 đáng chú ý.
Thưa quý vị, mới đây cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã bắt tạm giam Dương Văn Hiền sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại thị trấn Bá Hiến về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Được biết là Dương Văn Hiền trước đó đã giả chết do nhiễm COVID-19.
Nhằm cắt đứt mối quan hệ với bạn gái.
Kết quả điều tra ban đầu xác định năm
Hiền quen chị Lê Thị Ca là công nhân.
Và thường đến chơi tại phòng trọ của chị này.
Ở thị trấn Hương Canh, huyện Bình Xuyên.
Thấy chị Ca nhẹ dạ cả tin, Hiền nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 13 tháng 1 năm 2022, Hiền nói dối mua cho chị K một chiếc xe máy SH.
Nhưng còn thiếu 20 triệu đồng.
Anh ta đề nghị chị K cho vay 11 triệu đồng.
Nghe Hiền nói, chị Ca cảm động, không một chút nghi ngờ về sự hào phóng của bạn trai.
Do không đủ tiền, chị Ca chỉ đưa cho Hiền vay 8 triệu đồng.
Hai hôm sau, Hiền tìm đến gặp chị Ca đề nghị vay thêm 3 triệu.
Lần này chị Ca đưa luôn thẻ ngân hàng của mình để Hiền tự đi rút tiền.
Nhưng thay vì 3 triệu, Hiền rút 7,5 triệu đồng.
Sáng 16 tháng 1 năm 2022, Hiền mượn xe Honda Way của chị Ca.
Rồi mang đi bán được 7,5 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền chiếm đoạt được Hiền chi tiêu hết.
Khi không thấy Hiền trả xe, chị Ca nhiều lần gọi điện.
Nhưng Hiền lại lý do đang nhiễm COVID-19, không thể gặp mặt.
Vài ngày sau, Hiền giả giọng người khác điện thoại cho chị Ca thông báo.
Hiền đã chết do Covid-19 nhằm cắt đứt quan hệ.
Nghi ngờ bị lừa, chị Ca trình báo công an.
Thưa quý vị, trước thông tin Hà Nội ghi nhận gần 10.000 ca mắc mới mỗi ngày.
Nhiều phụ huynh cho rằng trong bối cảnh số ca F0 tăng vọt như hiện nay.
Hà Nội nên chuyển sang học trực tuyến.
Thay vì duy trì việc học trực tiếp và học kết hợp on-off như hiện nay.
Trường học của con trai chị Hạnh Cầu Giấy.
Thêm một lần tổ chức lấy ý kiến về việc đi học trực tiếp.
Con học lớp 7 thuộc diện đến trường từ sau Tết.
Tuy nhiên, vì số ca f trong trường nhiều.
Con chị Hạnh cùng tất cả học sinh lớp 7, 8, 9 được chuyển sang học trực tuyến.
Mới chỉ cách đây khoảng một tuần.
Dù số ca mắc tăng, nhưng khi nhà trường khảo sát về việc tổ chức học trực tiếp từ đầu tháng 3.
Hầu hết phụ huynh đã đồng tình.
Thậm chí rất nhiều lựa chọn đồng ý cho con học cả ngày ở trường.
Đồ ăn do gia đình chuẩn bị.
Nhưng đến tối qua.
Gần như tất cả đã đảo chiều.
Hầu hết đã đổi sang lựa chọn tiếp tục học online.
Một phụ huynh cho rằng.
Thật sự là ban đầu cũng muốn cho các con đi học để giải tỏa tâm lý.
Nhưng mà sau thấy các con đi học khổ quá.
Thầy cô cũng khổ luôn.
Chỉ mong sao dịch bệnh sớm tàn.
Và nếu có thể, hãy để qua đợt đỉnh dịch này.
Rồi hãy mở cửa trường học lại.
Bên cạnh đó, hầu hết cho rằng.
Việc duy trì dạy học online và dạy trực tiếp như hiện nay còn nhiều bất cập, không hiệu quả.
Chị Thanh Tú Cầu Giấy nói.
Phụ huynh kêu mãi mà có ai nghe đâu.
Để một học sinh đến lớp cũng dạy trực tiếp.
Có mấy chục cháu thì ngồi nhà xem video nhưng ngáp ngủ.
Theo tôi nghĩ, khi đa số không thể đến trường.
Thì việc học online hoàn toàn có khi còn chất lượng hơn việc nhất định phải mở cửa trường.
Trong khi đó, chị Ngọc Hà, quận Ba Đình nêu thực tế.
Gia đình đồng ý cho con đến lớp.
Thì đến lớp cô lại F0.
Như vậy, dù con đến lớp.
Nhưng có 5 tiết thì đến 4 tiết online.
Học sinh đến trường ngồi học trực tiếp ở giai đoạn này.
Thực sự cũng không quá cần thiết hay mang lại hiệu quả khác biệt.
Dù có nhiều cách thức để triển khai dạy online trong lớp offline.
Theo chị Thu Huyền, phụ huynh có con đang học cấp 2 nhận định.
Cách dạy nửa nọ nửa kia không thể hiệu quả.
Tôi nghĩ rằng khi đã học như vậy.
Thầy cô sẽ ưu tiên cho các bạn học trực tiếp hơn.
Còn với các bạn sẽ học online.
Sẽ theo được đến đâu thì theo.
Do thầy cô không thể phân thân được.
Nhưng kể cả giáo viên có thể bao quát được hết học sinh đi chăng nữa.

Hiệu quả vẫn không thể giống như khi chỉ dạy theo một hình thức.
Do thầy cô đang bị quá tải.
Trước thực trạng các ca mắc ở Hà Nội.
Luôn ở mức gần 10.000 ca mỗi ngày như hiện nay.
Việc đảm bảo sức khỏe cho học sinh là vô cùng quan trọng.
Thời gian tới, hy vọng khi việc bao phủ vaccine cho trẻ được thực hiện.
Thì phụ huynh sẽ an tâm hơn khi cho con quay trở lại trường.
Thưa quý vị và các bạn.
Trước thực tế số lượng ca F0 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tăng nhanh từng ngày trong thời gian gần đây.
Nhiều người dân đổ xô đi mua kit xét nghiệm nhanh.
Để tự xét nghiệm tại nhà.
Với mức giá tăng đến 25% so với 3 tuần trước đây.
Theo quan sát trên thị trường những ngày gần đây.
Không khó để bắt gặp hình ảnh người dân xếp hàng.
Trước cửa hiệu thuốc lớn trên các tuyến đường.
Giải Phóng, Phương Mai, khu vực Thanh Xuân hay Hà Đông.
Để chờ mua bộ xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Kiên nhẫn đứng chờ tới lượt vào mua.
Tại một hiệu thuốc trên phố Phương Mai.
Chị Thu Hà, 45 tuổi, Đống Đa, Hà Nội chia sẻ.
Việc mua kit xét nghiệm nhanh thời điểm hiện tại.
Khó khăn hơn so với những đợt dịch trước.
Không chỉ giá cao mà hàng cũng khan hiếm.
Trước khi đến đây, tôi đã hỏi hai cửa hàng khác.
Nhưng đều hết.
Đến đây thì cũng phải chờ hơn 15 phút mới tới lượt.
Thực tế cho thấy nhu cầu mua kit xét nghiệm nhanh.
Cũng như thuốc điều trị covid mười chín.
Của người dân thành phố Hà Nội.
Thời điểm hiện tại tăng lên đáng kể.
Các chủ hiệu thuốc lớn cho biết.
Trung bình cứ 30 phút lại có khoảng 3-4 người.
Đến hỏi mua kit xét nghiệm nhanh.
Và các loại thuốc liên quan.
Đến điều trị covid mười chín.
Mỗi người đều tranh thủ mua cả chục bộ kit xét nghiệm.
Tình trạng này dẫn đến việc.
Không ít các nhà thuốc nhỏ trên địa bàn.
Thành phố Hà Nội cháy hàng.
Thậm chí những chuỗi cửa hàng lớn.
Khu vực đường Giải Phóng nhiều ngày nay.
Đều thông báo không còn mặt hàng này để bán.
Ngoài tình trạng khan hiếm.
Kit xét nghiệm nhanh thì giá cả.
Cũng có xu hướng tăng.
Nếu như 3 tuần trước đây.
Các sản phẩm kit xét nghiệm nhanh có giá vừa phải.
Như bộ kit test Genbody COVID-19 AG.
Của Hàn Quốc 75 85 ngàn đồng một bộ.
Thì nay được bán với mức giá.
năm đồng đến 100 đồng một bộ.
Của Trung Quốc trước đây có giá.
60 75 ngàn đồng một bộ.
Nay tăng lên 80 90 ngàn đồng một bộ.
Bộ AG Home Test Kit hộp 25 kit.
Trước có mức giá là.
Từ 1,8 đến 1,9 triệu đồng một hộp.
Nay tăng từ 2,3 đến 2,4 triệu đồng một hộp.
Như vậy, hầu hết các bộ kit xét nghiệm nhanh.
Đều đã tăng từ 20.
So với trước.
Trước thực trạng loạn giá.
Kit xét nghiệm như hiện nay.
Người dân nên nghiên cứu và liên hệ.
Với các cơ sở y tế gần nhất.
Để được hướng dẫn chi tiết.
Tránh việc mua, sử dụng.
Và thậm chí tích trữ kit xét nghiệm.
Khi chưa có nhu cầu.
Gây lãng phí không cần thiết.
Ảnh hưởng đến thị trường.
Bên cạnh những thông tin về loạn giá.
Kit xét nghiệm hay là thuốc điều trị COVID-19.
Không nguồn gốc được bán tràn lan.
Trên các trang mạng xã hội.
Gần đây thì cũng có hàng loạt.
Những sản phẩm điện tử được giới thiệu.
Và thổi phồng chức năng liên quan đến ngăn ngừa.
Ức chế hoặc là diệt COVID-19.
Mới đây thì Cục Cạnh tranh và Bảo vệ.
Người tiêu dùng thuộc Bộ Công Thương.
Cũng đã có những khuyến cáo.
Tới người dân về vấn đề này.
Theo Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng.
Trong bối cảnh dịch bệnh covid mười chín.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe.
Và đời sống của người dân.
Đã có nhiều sản phẩm dược phẩm.
Hay thực phẩm ra đời giúp phòng ngừa.
Hay hỗ trợ điều trị covid mười chín.
Bên cạnh đó.
Cũng có một số sản phẩm điện tử.
Mới được giới thiệu có chức năng liên quan.
Đến ngăn ngừa, ức chế hoặc diệt COVID-19.
Hoặc được đặt tên liên quan đến chức năng này.
Trong đó có các sản phẩm.
Như máy điều hòa không khí.
Sử dụng công nghệ Nano X.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Panasonic Việt Nam.
Sản phẩm sử dụng công nghệ.
Sen Air Ion của công ty cổ phần.
Applicant Việt Nam, sản phẩm sử dụng.
Công nghệ Airoside của công ty cổ phần.
Công nghệ và Thiết bị Việt Mỹ.
Máy lọc không khí Blueair Health Protect.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn.
ASS Việt Nam.
Quạt khử trùng Philips Disinfection Air Cleaner.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Tích hợp công nghệ in situ.
Máy phun khử trùng diệt khuẩn COVID Nano.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Điện tử Thái Thắng.
Qua rà soát đánh giá, Cục Cạnh tranh.
Và Bảo vệ người tiêu dùng nhận thấy.
Nội dung thông tin liên quan đến công dụng ngăn ngừa.
hoặc diệt virus covid mười chín.
Của các doanh nghiệp này chủ yếu căn cứ.
vào các kết quả xét nghiệm thực hiện.
Trong điều kiện giới hạn của phòng thí nghiệm.
Với chất liệu, diện tích, thể tích.
Độ ẩm không khí, nhiệt độ không khí.
Bị kiểm soát và một số điều kiện đặc biệt khác.
Chưa được kiểm nghiệm trong điều kiện sống thực tế.
Nội dung thông tin về các sản phẩm trên.
Lại không nêu hoặc nêu không rõ ràng.
Về các vấn đề hạn chế này.
Chẳng hạn như thông tin ghi chú không đầy đủ.
Không rõ ràng hoặc quá nhỏ.
Không thể đọc được trên hình ảnh giới thiệu sản phẩm.
Hoặc chạy quá nhanh.
Khiến người dân không thể đọc kịp trên video clip.
Giới thiệu sản phẩm hay thông tin diệt.
Ức chế hay ngăn ngừa virus được đưa ra.
Trên cơ sở kiểm nghiệm trong phòng thí nghiệm.
Trong khi những điều kiện hạn chế.
Của phòng thí nghiệm không được nêu rõ.
Hoặc không tương xứng so với điều kiện sử dụng thực tế.
Để đảm bảo tránh gây nhầm lẫn.
Và mua phải các sản phẩm không đúng ý muốn.
Trong điều kiện dịch covid mười chín còn diễn biến phức tạp.
Người dân nên tỉnh táo.
Tìm hiểu kỹ thông tin trước khi mua sản phẩm có công.
Năng ngăn ngừa hoặc diệt COVID-19 như trên.
Thưa quý vị và các bạn.
Trước diễn biến tình hình ca nhiễm tăng cao.
Dù người dân được tiêm vaccine đầy đủ.
Nhiều người đã đặt ra câu hỏi.
Vì sao tiêm 3 mũi vaccine?
Đã nhiễm bệnh rồi vẫn tái nhiễm COVID-19.
Và liên quan đến vấn đề này.
Thì Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng.
Trưởng khoa Y tế Công cộng Đại học Y Dược.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có những thông tin.
Tới quý vị và các bạn.
Theo Phó Giáo sư Dũng, bình thường khi nhiễm COVID-19.
Cơ thể tạo ra miễn dịch.
Nhưng không phải miễn dịch nào cũng bền vững.
Mà sẽ bị suy giảm theo thời gian.
Vì vậy trước đây với biến thể Delta.
Các chuyên gia cho rằng người nhiễm bệnh.
Vẫn phải tiêm mũi vaccine covid mười chín.
Bổ sung sau khi khỏi bệnh khoảng 6 tháng.
Tuy nhiên, do virus thay đổi liên tục.
Biến thể Omicron xuất hiện.
Với tốc độ lây lan tăng 500.
Và có khả năng lẩn trốn vaccine.
Nên khả năng tái nhiễm sẽ lớn hơn rất nhiều.
Việc tái nhiễm covid mười chín.
Có thể xảy ra.
Khi bạn đã khỏi bệnh sau một tháng.
Nhưng thông thường là qua 3 tháng.
Phó giáo sư Dũng cho biết.
Người bệnh cũng không nên quá lo lắng.
Vì khi tái nhiễm, các biểu hiện của bệnh sẽ nhẹ hơn.
Điều này đã được khẳng định.
Trong làn sóng nhiễm biến thể Omicron vừa qua.
Tại Mỹ, Anh, Pháp.
Dù số ca mắc rất cao nhưng số ca tử vong.
Lại không tăng hơn so với các đợt dịch trước đó.
Đồng thời, số người cần hỗ trợ y tế.
Cũng không tăng.
Tuy nhiên, Phó giáo sư Dũng.
Cũng cho rằng bạn không nên bỏ qua.
Các biện pháp phòng chống dịch.
Dù đã từng nhiễm COVID-19.
Và nên gạt bỏ suy nghĩ đã từng nhiễm COVID-19.
Nghĩa là bất tử.
Hiện nay, để xác định một ca tái nhiễm biến thể mới.
Người ta cần làm rất nhiều xét nghiệm.
Như kiểm tra kháng nguyên, kháng thể.
Nuôi cấy virus.
Căn cứ vào kết quả cùng các yếu tố lâm sàng.
Và dịch tễ, bác sĩ sẽ xác định.
Họ có tái nhiễm hay không.
Mặc dù rất hiếm nhưng một số người.
Đã mắc COVID-19 hai lần trong khoảng.
Thời gian một tháng. Những trường hợp này.
Dường như là một người từng mắc.
Delta và sau đó Omicron.
Tuy nhiên, hầu hết các báo cáo cho thấy.
Bạn có khả năng tránh tái nhiễm.
Trong vòng 3 tháng kể từ khi mắc covid mười chín.
Cơ quan an ninh y tế Vương quốc Anh.
UKHSA định nghĩa.
Tái nhiễm là xét nghiệm dương tính.
Với covid mười chín sau 90 ngày.
Kể từ lần nhiễm trùng trước đó.
Vì vậy, nếu gần đây bạn đã khỏi bệnh.
Nhưng lại bắt đầu xuất hiện các triệu chứng.
Bạn cũng không nên chủ quan.
Bạn nên làm xét nghiệm để khẳng định bệnh.
Thưa quý vị và các bạn, tại tỉnh Cà Mau.
Mới đây, Văn phòng Ủy ban Nhân dân.
Tỉnh cho biết, Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Tỉnh Cà Mau Huỳnh Quốc Việt đã ký quyết định.
Điều chỉnh về quy định cách ly y tế.
Đối với F1 bắt đầu từ ngày 26 tháng 2.
Theo đó, từ ngày 26 tháng 2.
Cà Mau thực hiện cách ly y tế với các trường hợp.
Tiếp xúc gần với ca bệnh xác định covid mười chín f1.
Cụ thể.
Những người đã tiêm đủ ít nhất hai liều.
Vaccine phòng covid mười chín theo quy định.
Liều cuối cùng tiêm trong thời gian ít nhất.
Ngày hoặc người đã khỏi bệnh.
Covid mười chín phải thực hiện cách ly.
Y tế 5 ngày tại nhà, nơi lưu trú.
Hoặc các khu vực đủ điều kiện cách ly.
Khác do cơ quan tổ chức.
Đơn vị, địa phương, trường học bố trí.
Thiết lập. Sau đó.
Thực hiện xét nghiệm virus sars cov hai.
Bằng phương pháp PCR hoặc test nhanh.
Kháng nguyên vào ngày cách ly thứ năm.
Do nhân viên y tế thực hiện hoặc.
Người cách ly y tế thực hiện dưới sự.
Giám sát của nhân viên y tế bằng ít nhất.
Một trong các hình thức trực tiếp hoặc.
Gián tiếp qua các phương tiện từ xa.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính.
Thì tiếp tục.
Theo dõi sức khỏe trong 5 ngày tiếp theo.
Và nghiêm túc thực hiện thông điệp 5K.
Trường hợp có dấu hiệu bất thường.
Về sức khỏe, sốt, ho, đau họng.
Báo ngay cho cơ quan y tế để.
Theo dõi, xét nghiệm và xử lý.
Theo quy định. Riêng đối với.
Những người chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ.
Liều vaccine phòng covid mười chín.
Thực hiện cách ly y tế 7 ngày tại nhà.
Nơi lưu trú hoặc các khu vực đủ.
Điều kiện cách ly khác do cơ quan.
Tổ chức, đơn vị thiết lập.
Xin được chuyển sang những tin tức cập nhật.
Về tình hình COVID-19 thế giới. Thưa quý vị.
Theo thống kê cho biết, Trung Quốc.
Đại lục vào ngày 25 tháng 2.
Ghi nhận 142 ca mắc COVID-19.
Có triệu chứng là trường hợp.
Nhập cảnh, mức cao nhất trong gần.
Hai năm qua, trong đó hầu hết đến từ.
Đặc khu hành chính Hồng Kông.
Vùng lãnh thổ đang vất vả.
Ứng phó với làn sóng lây nhiễm mới.
Một nghiên cứu mới do Viện Truyền nhiễm.
Và miễn dịch Peter Doherty.
Của Australia đã phát hiện ra rằng.
Virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19.
Có thể tăng tốc tiến hóa trong.
Thời gian ngắn và tạo ra các biến thể.
Mới nhanh hơn nhiều so với các virus khác.
Các nghiên cứu được đăng trên tạp chí.
Sinh vật về phân tử.
Và sự tiến hóa.
Ngày 25 tháng 2, mô tả.
Sự bùng nổ đột biến của virus này.
Trước khi trở lại tỷ lệ đột biến thông thường.
Tại Trung Quốc.
Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc.
NHC cho biết hơn 100 ca.
Đến từ Hồng Kông, trong đó 47 người.
Được phát hiện tại thành phố Thâm Quyến, miền Nam.
Và 51 ở Thượng Hải, miền Đông.
Thủ đô Bắc Kinh cũng ghi nhận.
Trường hợp đến từ Hồng Kông.
Cũng trong ngày 25 tháng 2.
Trung Quốc đại lục ghi nhận 87 ca nhiễm.
Nhập cảnh không triệu chứng, 82 ca.
Lây nhiễm trong cộng đồng, không có ca tử vong mới.
Dữ liệu từ chính quyền Thâm Quyến.
Cho biết hàng chục tài xế xe tải.
Đi lại giữa Thâm Quyến và Hồng Kông.
Đã có xét nghiệm nhanh dương tính trong tháng 2 này.
Thành phố đã quyết định ngừng.
Chính sách miễn cách ly đối với

Phòng dịch. Nhà chức trách cho biết.
Sẽ thiết lập chốt kiểm soát và sử dụng.
Camera tại chỗ nhằm ngăn chặn.
Tình trạng vi phạm quy định của tài xế.
Ngày 25 tháng 2.
Chính quyền đặc khu hành chính Hồng Kông Trung Quốc.
Đã ký hợp đồng với công ty cổ phần.
Xây dựng quốc tế thuộc nhà nước Trung Quốc.
Để xây dựng 8 cơ sở cách ly.
Và điều trị tạm thời nhằm ứng phó.
Với tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Đang ngày càng diễn biến phức tạp.
Các cơ sở y tế tạm thời.
Với tổng công suất 50.000 giường.
Sẽ được xây dựng trên khắp Hồng Kông.
Bao gồm trên cả các khu đất cư nhân.
Được một số công ty bất động sản.
Để chính quyền sử dụng khi cần.
Đặc khu Hồng Kông theo đuổi mục tiêu Zero Covid.
Đưa số ca mắc trong cộng đồng về.
Từ con số gần 9.000 ca mắc mới.
Mỗi ngày hiện nay. Hiện tình trạng.
Biến thể Omicron lây lan mạnh.
Đã làm hệ thống y tế của Hồng Kông quá tải.
Ngày 25 tháng 2, Hồng Kông.
Ghi nhận số ca mắc mới kỷ lục.

Đầu tiên, thành phố thông báo số ca mắc.
Bệnh mới ở mức 5 con số.
Các nhà nghiên cứu của Đại học Hồng Kông dự đoán.
Số ca mắc mới ở đặc khu này.
Có thể sẽ lên mức đỉnh.
80 trường hợp một ngày trong tháng 3 tới.
Trong những ngày qua, Hồng Kông tiếp tục ghi nhận.
Nhiều trường hợp tử vong là người già và trẻ nhỏ.
Chỉ một số ít trong đó đã tiêm ít nhất.
Một mũi hoặc hai mũi vaccine.
Ngừa COVID-19. Ngoài ra.
Cơ quan quản lý bệnh viện cũng cho biết.
Đã có khoảng 400 đến 500 trẻ.
Mắc covid mười chín được đưa.
Đến các bệnh viện, con số lớn nhất.
Kể từ khi dịch bệnh bùng phát.
Ở khu hành chính này, vượt quá khả năng.
Tiếp nhận của các bệnh viện.
Thưa quý vị, còn tại Mỹ,
Ngày 25 tháng 2, cơ quan y tế đầu ngành.
Của nước này đã điều chỉnh hướng dẫn.
Đeo khẩu trang để phòng dịch COVID-19.
Theo đó, hầu hết người dân nước này.
Sẽ không phải đeo khẩu trang.
Tại những điểm công cộng trong nhà.
Bao gồm học sinh trong các trường học.
Phát biểu với phóng viên.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh.
CDC của Mỹ Rochelle Walensky.
Cho biết nước này hiện có điều kiện.
Ứng phó với dịch bệnh tốt hơn.
Với nhiều công cụ để bảo vệ cộng đồng trước đại dịch.
Trong đó có cách tính toán.
Ưu việt hơn dựa trên các tham số.
Để xác định người dân có cần đeo khẩu trang hay không.
Theo hướng dẫn trước đó.
Giới chức sử dụng tham số là tỷ lệ.
Mắc mới với 95% các vùng.
Trên cả nước là vùng có nguy cơ.
Lây nhiễm cao hoặc đáng kể.
Nên người dân tiếp tục được khuyến nghị đeo khẩu trang.
Trong hướng dẫn mới, CDC sử dụng cả tham số về.
Số ca nhập viện và năng lực đáp ứng.
Của các bệnh viện và tạo ra thang.
Đánh giá mức độ COVID-19 cộng đồng.
Theo cách tính mới, hiện hơn 70.
Dân số Mỹ sống.
Ở những khu vực không khuyến nghị đeo khẩu trang.
Trong đó có cả các trường học.
Ở vùng xanh và vùng vàng.
Tuy nhiên, hướng dẫn mới không được áp dụng.
Trên các hệ thống giao thông.
Người dân có thể tra cứu trên trang web của CDC.
Về những vùng xanh, vàng hoặc cam.
Trên bản đồ quốc gia.
Hướng dẫn mới được CDC ban hành.
Trong bối cảnh ngày càng nhiều người kêu gọi.
Dỡ bỏ các yêu cầu đeo khẩu trang.
Các trường học trong những tuần gần đây.
Do lo ngại về những tác hại với sự phát triển.
Về mặt xã hội, cảm xúc và giáo dục của trẻ.
Ông Walensky cho biết.
Hướng dẫn mới sẽ có thể được điều chỉnh.
Nếu biến thể mới xuất hiện.
Hoặc dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Quy định cấp liên bang này sẽ được đánh giá lại.
Vào giữa tháng 3 khi hết hiệu lực dự kiến.
Thưa quý vị và các bạn.
Tình hình đại dịch COVID-19 trên thế giới nói chung.
và Việt Nam nói riêng vẫn còn diễn biến.
Khá phức tạp.
Và trước thực trạng như vậy.
Ngoài những biện pháp phòng chống dịch.
Của các chính phủ trên khắp thế giới.
Bên cạnh đó còn là trách nhiệm của mỗi công dân.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin COVID-19 của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Trong những chương trình tiếp theo.